Từ đầu năm 2022 đến nay, cả nước đã xảy ra 34 ổ dịch cúm gia cầm tại 19 tỉnh thành phố, buộc tiêu hủy trên 77.000 con gia cầm.
Trong khi đó, tại Hà Nội, dịch cúm gia cầm cũng đã xảy ra tại 8 hộ thuộc hai huyện Ba Vì, Phúc Thọ. Tổng số gia cầm tiêu hủy là 16.179 con.
Có thể thấy, nguy cơ dịch bệnh cúm gia cầm lây lan và xảy ra trên phạm vi rộng là rất cao nếu không được kiểm soát và xử lý kịp thời.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch cúm gia cầm tại địa phương, chị Vân rất lo lắng cho trang trại gà của gia đình.
Đây là năm đầu tiên chị mở rộng quy mô chăn nuôi lớn. Chính vì vậy, công tác phòng dịch luôn được chị đẩy lên cao trong thời điểm này.
Công việc phun khử khuẩn hàng tuần cho trang trại là cách để chị hạn chế vi khuẩn sinh sôi, xâm nhập gây bệnh cho đàn gà, tránh những thiệt hại lớn về kinh tế khi có dịch.
Phun khử khuẩn như này là nhằm mục đích là để cho nó.
Hạn chế cái con vi khuẩn xâm nhập vào con gà nó ở trên mặt đất, khi mà con gà nó ăn xong nó ỉa nó ấy ra.
Là nhiều con vi khuẩn, mình một tuần mình khử khuẩn một lần thì nó sẽ hạn chế và nó giúp con gà nó càng khỏe hơn.
Cái cuối năm này mới là để nguồn là cung cấp ra thị trường rất nhiều, nên là chúng tôi phải cần quan sát và cần phải đảm bảo con gà vừa khỏe vừa ấy để cung cấp ra thị trường ấy.
Nên là phòng dịch bệnh của nó là trên hết.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch, chị Vân cũng chú trọng cung cấp nguồn thức ăn sạch, đầy đủ dinh dưỡng để nâng cao chất lượng gà thành phẩm.
Trong quá trình chăn nuôi, chị luôn theo dõi tình trạng sức khỏe của đàn gà để có thể ứng phó kịp thời nếu dịch bùng phát.
Cái này là mình vẫn phải chú ý đấy, từng con khi mà cho ăn là cái con gà nó không ăn hay không kém đấy là mình vẫn phải tách riêng ra ấy.
Phải chú ý quan sát xem con gà nó có biểu hiện ấy như nào nữa đấy, chứ không phải là chủ quan được đâu ạ.
Cái này nó mà bị dịch mà con nào mà bị ấy là nó lây lan ra nên là cũng phải kiểm tra kỹ.
Những con gà nó đứng mà nó gật gù hoặc là con gà nó bỏ ăn mà nó cứ lảng ra một chỗ ấy, là mình phải để ý quan sát đấy ạ. Còn nhiều.
Cái nhiều con gà nó không chạy nhảy, không ấy, nó cứ đứng ở trong chuồng, trong xó đấy là mình cũng phải để ý.
Với trang trại vịt của anh Lộc thì việc tiêm phòng vaccine cúm H5N1 đang.
Được tiến hành khẩn trương.
Bởi theo anh, tiêm phòng vaccine cho đàn vật nuôi nói chung và vịt nói riêng.
Là một trong những biện pháp phòng bệnh chủ động và hiệu quả.
Đặc biệt là đối với các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm như cúm gia cầm.
Nếu mà vịt mà chăn thả ở ao như này thì con vịt sức đề kháng nó sẽ kém hơn cái con vịt mình nuôi ở trong chuồng khép kín.
Nhưng mà quy mô trang trại nó cũng không được đảm bảo như trại lớn lắm.
Nên mình sẽ nuôi chăn thả thế này sẽ đảm bảo là ở trên mình có vịt.
Ở dưới mình có cá.
Mình phải chú trọng khâu úm, nhiệt độ rồi thì thức ăn thức uống cho con vịt nó phải đảm bảo.
Chủ yếu là nước sạch, vịt này nếu mà uống nước bẩn nó hay bị E. coli, bại huyết.
Còn ngoài ra thì mình cần phải chú trọng đến vấn đề là vaccine.
Đúng ngày đúng tuổi thì mình sẽ tiêm đầy đủ các loại vaccine cho nó thì nó sẽ khỏe.
Khi phòng dịch thì nó mất rất ít tiền thôi, nhưng mà khi mà phải chữa thì mất rất nhiều tiền.
Nên là nếu làm tốt công tác phòng dịch, nhất là công tác tiêm phòng thì nó có điều kiện là rất quan trọng.
Thì giúp cho đàn vật nuôi mà tránh được cái hạn chế được cái dịch bệnh.
Và cái thứ hai nó tăng trưởng tốt.
Khi đã xảy ra một hộ rồi là nó sẽ có nguy cơ sẽ bị lan rộng.
Nếu mà không quây vùng, không khoanh vùng, không khử trùng, không làm tốt cái công tác mà phòng dịch.
Thì nó sẽ rất dễ diễn ra trên diện rộng.
Thế nên là chúng tôi cũng rất là quan tâm trong cái thời gian vừa qua và thời gian này và thậm chí cả thời gian tới.
Theo anh Lộc, vịt là gia cầm dễ mắc bệnh về hô hấp, đường ruột và tả.
Do đó, ngoài việc tiêm phòng vaccine theo định kỳ hướng dẫn của cán bộ thú y xã.
Anh cũng thường xuyên rắc vôi bột xung quanh, vệ sinh chuồng trại sạch sẽ.
Phun sát khuẩn theo định kỳ 1 đến 2 lần trên một tháng.
Từ đó hạn chế đến mức tối đa tình trạng vịt mắc bệnh, gây thiệt hại về kinh tế.
Cũng như đảm bảo chất lượng sản phẩm cung cấp ra thị trường.
Đối với những người chăn nuôi vịt như này, cái điều quan trọng nhất đó là cái môi trường sống của con vịt.
Không nên nuôi gối đàn nhiều quá, mình phải nuôi giãn cách ra.
Đàn này thả ở khu này thì đàn sau mình thả ở khu khác.
Để tránh đàn trước bị bệnh lây nhiễm ra đàn sau.
Và cái môi trường thả nó là nước này cũng phải đảm bảo là vệ sinh.
Vôi bột thì rắc trước cửa chuồng trại và bãi chăn thả cũng nên rắc cả vôi nữa.
Vôi thì nó là một chất sát trùng, mình rắc như thế thì cái vi khuẩn ở ngoài tự nhiên nó sẽ chết.
Đa phần là sẽ bị chết rất nhiều nên là cái con vịt nó sẽ không bị bệnh nhiều.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch cúm gia cầm.
Chủ động ngăn chặn các ổ dịch cúm gia cầm, hạn chế thấp nhất virus cúm gia cầm lây nhiễm.
và gây tử vong cho người, ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng, giảm thiểu thiệt hại cho ngành chăn nuôi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các sở, ngành và chính quyền các cấp tập trung triển khai quyết liệt.
Đồng bộ các giải pháp phòng chống dịch bệnh cúm gia cầm AH5N1, AH5N6, AH5N8.
Và các chủng virus cúm gia cầm khác theo quy định của luật thú y.
Phòng chống dịch thì cho gia cầm thì lúc nào cũng quan trọng.
Đặc biệt là vào cái thời điểm giao mùa, vào những tháng cuối năm này.
Mức độ tiêu thụ là nó sẽ gia tăng nên cái tổng đàn là tương đối lớn.
Chính vì vậy mà cái việc mà phòng chống dịch.
Được.
Địa phương rất quan tâm và thường xuyên triển khai.
Để làm sao cho bà con luôn luôn cảnh giác để phòng chống dịch tốt.
Chúng tôi cũng đã họp ban chỉ đạo.
Tất cả các ban ngành đoàn thể cũng đã vào cuộc đến tại các hộ chăn nuôi.
Để ký cam kết là thống kê tổng đàn.
Cũng kiểm tra xem các hộ nào đã được tiêm phòng và chưa tiêm phòng.
Nếu các hộ đã chủ động tiêm phòng rồi.
Thì tiếp tục kiểm tra, còn những hộ nào mà chưa tiêm phòng.
Thì chúng tôi cũng cho họ là đăng ký.
Để lấy thuốc và chúng tôi cũng đã đi tiêm phòng để đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Và cái vệ sinh tiêu độc trên toàn xã.
Theo Bộ Y tế, thời gian tới là dịp cuối năm.
Tết Nguyên đán và mùa lễ hội.
Nên hoạt động vận chuyển, buôn bán gia cầm gia tăng.
Nguy cơ bùng phát dịch cúm sẽ lớn.
Chính vì vậy, các hộ chăn nuôi cần cảnh giác.
Và có biện pháp ngăn chặn dịch, tổ chức tiêm phòng bao vây ổ dịch.
Tiêm cho toàn bộ đàn gia cầm tại thôn, xã có dịch.
và các địa phương có nguy cơ cao.
Chỉ đạo các cơ quan thú y, y tế phối hợp chặt chẽ trong việc điều tra.
Lấy mẫu xét nghiệm, xác định nguyên nhân ổ dịch trên gia cầm.
Trên người và xử lý ổ dịch.